Tại Hải Dương, nhiều ngày qua thời tiết có sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm.
Ngày ấm, sáng sớm và tối muộn thì lại lạnh, khiến cho nhiều trẻ đã phải nhập viện liên quan đến bệnh về đường hô hấp.
Tuy nhiên, không ít phụ huynh còn chủ quan và chăm sóc trẻ không đúng cách khi trẻ mắc bệnh.
Bệnh viêm đường hô hấp là một trong những bệnh trẻ hay mắc về mùa lạnh.
Khi giao mùa, thời tiết có sự chênh lệch cao giữa ngày và đêm.
Khi mắc bệnh thường có các triệu chứng như khó thở, sốt nhẹ, ho và chảy nước mũi.
Hiện khoa hô hấp Bệnh viện Nhi Hải Dương đang có khoảng 40 bệnh nhi nội trú.
Dự báo những ngày tới trời sẽ trở rét, bác sĩ khuyến cáo phụ huynh nên giữ ấm cho trẻ, tránh những nơi có gió lùa.
Trẻ bị sốt thì cha mẹ nên để ở nhà theo dõi.
Những trẻ đi mẫu giáo, nhà trẻ sẽ rất dễ mắc các bệnh đường hô hấp.
Do vậy, các trường phải bảo đảm phòng kín gió, tránh gió lùa.

Chứng viêm đường hô hấp thì các cha mẹ nên đưa đến các cơ sở y tế để khám bệnh sớm.
Cha mẹ cũng nên cho trẻ tiêm đầy đủ các vaccine theo chương trình tiêm chủng mở rộng để tránh các cái bệnh lý viêm đường hô hấp.
Ngay khi có dấu hiệu của bệnh, người nhà nên đưa các cháu đi thăm khám sớm để điều trị hiệu quả hơn, tránh những biến chứng xấu.

Đồ ăn thức uống phải bảo đảm ấm cho trẻ để trẻ phòng được các bệnh hô hấp mùa lạnh.